đây là hình thức trộm cắp không mới

Bất kỳ cửa hàng nào cũng có, mà nhất là các cửa hàng liên quan đến đồ công nghệ. Ít nhất là mình biết là mình xem lại là mình sẽ mất như thế nào để mình lần sau mình rút kinh nghiệm.
Cái vấn đề thứ hai nữa thì có thể là mình sẽ cung cấp được cái tài liệu đấy cho.
Các cơ quan chức năng mà liên quan để có thể là phối hợp mà ngăn chặn lần tiếp theo.
Ngoài việc tự giác bảo vệ tài sản của mình, các trường hợp khi bị đối tượng trộm cắp, hãy đến ngay cơ quan công an trên địa bàn để trình báo sự việc.
Và kèm theo hình ảnh từ camera giám sát một cách nhanh nhất để phục vụ công tác điều tra, bắt giữ đối tượng. Tiếp theo bản tin, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển tới.
Châu, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Đắc Som, huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông về tội hiếp dâm. Còn về tội cố ý gây thương tích, Công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng. Đối tượng Nguyễn Văn Tuấn, hộ khẩu thường trú tại thôn 2E29, xã Đắc Mon, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông, có sẹo thẳng dài 1,5 cm trên trước mép phải.
Và đối tượng Trần Văn Thành, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường rơi nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.